Chúng tôi xin chuyển sang các tin tức quốc tế.
Mới đây, cung điện Buckingham đã thông báo nữ hoàng Elizabeth II đã dương tính với COVID-19.
Nữ hoàng thuộc nhóm có nguy cơ trở nặng cao sau khi mắc COVID-19.
Buộc bác sĩ có thể kê thuốc kháng virus cho bà.
Hình ảnh nữ hoàng ngồi lặng lẽ một mình trong tang lễ hoàng thân Philip năm ngoái.
Đã trở thành biểu tượng cho sự hy sinh trong đại dịch.
Nữ hoàng 95 tuổi dường như cũng tuân thủ rất nghiêm ngặt những hướng dẫn an toàn sức khỏe cộng đồng.
Như thường xuyên đeo khẩu trang, tổ chức lễ Giáng sinh đơn giản và công khai tình trạng tiêm chủng của bản thân.
Tuy nhiên, với mức độ virus lây lan nhanh trong cộng đồng.
Ngay cả những người thận trọng nhất cũng có nguy cơ bị nhiễm.
Điện Buckingham vào hôm 20 tháng 2 đã thông báo nữ hoàng dương tính với nCoV.
Và đang được theo dõi sức khỏe kỹ lưỡng.
Trong suốt đại dịch, nguy cơ mắc COVID-19 ở những người lớn tuổi không giống nhau.
Trong đợt sóng lây nhiễm đầu tiên, khoảng 10% người từ 80 tuổi trở lên bị nhiễm virus và tử vong.
Kể từ tháng 3 năm 2020, hơn 5% dân số Anh trên 90 tuổi đã qua đời.
Và trong vòng 28 ngày sau khi dương tính với ncov.
Nhưng năm ngoái, tình hình được cải thiện đáng kể đối với người cao tuổi ở Anh.
Chiến dịch tiêm chủng đã tạo ra bức tường phòng thủ quan trọng trước virus.
Nữ hoàng Elizabeth tiêm mũi vaccine đầu tiên vào tháng 1 năm 2021 và được cho là tiêm đủ các mũi tiếp theo.
Cung điện Buckingham cho biết nữ hoàng có triệu chứng nhẹ.
Dù vậy, các bác sĩ của nữ hoàng có thể đang xem xét những biện pháp phòng ngừa nhất định.
Trong một thử nghiệm gần đây, Paxlovid, thuốc kháng virus của Pfizer.
Đã giảm 88% nguy cơ nhập viện hoặc tử vong khi được sử dụng trong vòng 5 ngày từ khi có triệu chứng.
Loại thuốc này cũng như một số thuốc kháng virus do Merck sản xuất.
Sẽ được cung cấp cho những người cực kỳ dễ tổn thương về mặt lâm sàng.
Ngoài nhóm nguy cơ cao, thuốc cũng có thể được sử dụng cho người trên 50 tuổi có bệnh nền.
Như bệnh tim hoặc hen suyễn hay những người được các bác sĩ coi là dễ bị tổn thương.
Giáo sư Paul Hunter, chuyên gia về bệnh truyền nhiễm tại Đại học East Anglia, Anh cho biết.
Người trên 90 tuổi sẽ có nguy cơ mắc bệnh nặng hơn so với những người trẻ tuổi.
Ngay cả khi họ đã được tiêm ba mũi vaccine.
Ông giải thích rằng gần như tất cả ca COVID-19 nặng.
Bắt đầu với triệu chứng nhẹ.
Giáo sư Hunter nói, tôi nghĩ các bác sĩ của nữ hoàng gần như chắc chắn.
Đang cân nhắc sử dụng thuốc kháng virus.
Giáo sư cho rằng sử dụng thuốc kháng virus đủ sớm sẽ giảm được nguy cơ bệnh nhân trở nặng.